Tại nhà Quốc hội, đoàn giám sát việc thực hiện chính sách pháp luật về quản lý sử dụng các quỹ tài chính nhà nước ngoài ngân sách nhà nước giai đoạn 2013-2018 tổ chức phiên họp thứ hai.
Qua thảo luận, các đại biểu đánh giá các quỹ ngoài ngân sách được thành lập với mục đích tập trung nguồn lực để đáp ứng một số nhiệm vụ.
Chủ trương, chính sách kinh tế xã hội nhất định, cũng như yêu cầu phát triển đất nước trong hoàn cảnh không thể đáp ứng được bằng quy trình ngân sách hàng năm.
Tuy nhiên, việc thực hiện chức năng, nhiệm vụ của các quỹ tài chính ngoài ngân sách còn nhiều bất cập.
Như trùng với nhiệm vụ chi của ngân sách hoặc các quỹ trùng nhau về đối tượng, chi phí quản lý chưa phù hợp so với hoạt động của quỹ.
Có quá nhiều quỹ tại địa phương làm phát sinh nhiều khoản chi phí quản lý và tổ chức biên chế.
Nhiều kiến nghị đề nghị chính phủ cần tăng cường công tác quản lý, thanh tra, kiểm tra và giám sát hoạt động của các quỹ tài chính nhà nước.
Kiện toàn tổ chức bộ máy quản lý, nâng cao năng lực cán bộ, bảo đảm quản lý sử dụng nguồn lực của quỹ có hiệu quả, công khai và minh bạch.